Tiếp tục siết chặt các quy định trên các chuyến bay, thực hiện biện pháp chống dịch trên máy bay chặt chẽ như ở bệnh viện, trường học.
Đặc biệt sau trường hợp nhiễm COVID-19 tại tp hcm, cần ra soát lại nguyên nhân ở đâu, tránh tái diễn tương tự.
Đó là nội dung được Ban chỉ đạo quốc gia COVID-19 nhấn mạnh tại cuộc họp chiều nay.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam chủ trì cuộc họp.
Mặc dù hôm nay là ngày thứ 6 liên tiếp không ghi nhận ca cộng đồng mới.
Tất cả các trường hợp F1 và F2 tại thành phố Hồ Chí Minh đã có kết quả âm tính với virus SARS-CoV-2.
Tuy nhiên, các trường hợp nhập cảnh từ các chuyến bay giải cứu và đưa chuyên gia đến Việt Nam khiến nguy cơ dịch COVID-19 xâm nhập luôn thường trực.
Đặc biệt sắp tới vẫn thực hiện các chuyến bay đưa công dân Việt Nam về nước.
Bên cạnh vẫn phát hiện các trường hợp nhập cảnh bất hợp pháp không thực hiện cách ly, phòng chống COVID-19 theo quy định.
Việc thành viên tổ tiếp viên hàng không dương tính với SARS-CoV-2 cũng đặt ra vấn đề thắt chặt hơn nữa.
Trong việc thực hiện.
Quy định an toàn chống dịch trên máy bay.
Thời gian tới là dịp Giáng sinh, Tết Dương lịch và chuẩn bị tới Tết âm lịch.
Nên việc đi lại, nhu cầu về nước của công dân rất lớn.
Phó Thủ tướng yêu cầu các bên liên quan, các địa phương thắt chặt quy định chống dịch.
Tăng cường kiểm tra đôn đốc ở các địa phương, thực hiện nghiêm ngặt quy định cách ly 14 ngày và theo dõi 14 ngày sau cách ly.
Ban chỉ đạo cũng yêu cầu Bộ Y tế đẩy mạnh công tác nghiên cứu, sản xuất, thử nghiệm, hợp tác, đặt mua vaccine COVID-19.